Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6, Đoàn Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh do giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Pháp nhằm tăng cường hợp tác.
Trao đổi kinh nghiệm trong đào tạo và bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý cấp cao.
Tại cuộc gặp với ông Pierre Tena, Giám đốc quan hệ quốc tế Trường Hành chính Quốc gia Pháp ENA.
Ông Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cho biết.
Đây là lần thứ hai ông được tới thăm và làm việc tại ENA, nơi đào tạo rất nhiều các vị tổng thống của Pháp.
Trong đó có đương kim Tổng thống Emmanuel Macron.
Trường ENA đã có quan hệ hợp tác từ lâu với Việt Nam nói chung và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh nói riêng.
giữa hai cơ quan đã có thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực đào tạo giai đoạn hai nghìn bảy hai nghìn mười một
Tại buổi làm việc, hai bên cũng đã nhất trí thắt chặt quan hệ.
Thông qua việc ký thỏa thuận hợp tác mới.
Lần này chúng tôi sang Pháp ấy thì có hai cái mục đích rất là cơ bản.
Tức là thông qua trao đổi với các cơ quan của Pháp ở.
Trong cái việc mà tăng cường cái việc kiểm soát cái quyền lực.
Các cái cơ quan mà đảm bảo cái quản trị sự minh bạch.
Cũng như là về cái quản lý tài sản công.
Thì chúng tôi muốn tìm hiểu các cái nội dung này.

cho cái việc mà chúng ta tham gia ý kiến.
Vào cái quá trình đổi mới cái tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn hiệu quả.
Trong những ngày ở thăm Pháp.
Đoàn đã có buổi làm việc với Viện Thẩm kế.
Cơ quan kiểm tra và bảo đảm tính hợp pháp về tài chính của các tổ chức công.
Học viện Quốc gia các ngành nghề.
Hội đồng tối cao của chính phủ Pháp về quản lý sự minh bạch của các tổ chức công.
Đồng thời đoàn đã trao đổi với các giáo sư, phó giáo sư.
Các chuyên gia người Việt Nam tại Pháp thuộc Hội Khoa học.
Và chuyên gia người Việt tại Pháp về nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của chính phủ.